Thưa quý vị và các bạn, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, các địa phương lân cận Hà Nội đã nhanh chóng thành lập các đoàn công tác với hàng nghìn các bác sĩ, điều dưỡng và nhân viên y tế lên đường để hỗ trợ chống dịch tại thủ đô Hà Nội.
Theo đó, thì nhiệm vụ của các đoàn này là tham gia vào việc lấy mẫu xét nghiệm và tiêm cho người dân các khu vực trên địa bàn Hà Nội.
Một tỉnh thành phố tham gia hỗ trợ trong công tác xét nghiệm tiêm chủng đợt này gồm 7 tỉnh theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và 4 tỉnh thành phố Hà Nội đề nghị hỗ trợ.
Tại điểm tiêm trên địa bàn phường Cát Linh, quận Đống Đa, có 4 nhân viên y tế của đoàn tỉnh Phú Thọ được nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm cho người dân trước khi vào tiêm vaccine COVID-19.
Đoàn y tế của tỉnh Phú Thọ cử 130 nhân lực hỗ trợ tiêm chủng và 170 nhân lực hỗ trợ xét nghiệm cho quận Đống Đa.
Và 200 nhân lực hỗ trợ xét nghiệm và tiêm chủng cho huyện Thanh Trì, Hà Nội. Dự kiến sẽ là 10 ngày, nhưng mà nếu mà theo tình hình dịch có thể là cũng dài hơn. Hy vọng là sau cái đợt này thì dịch sẽ hạn chế và dân mình sẽ có một cuộc sống sẽ tốt đẹp hơn. Công việc rất là mệt mỏi nhưng mà tâm lý của mình đã được về thủ đô hỗ trợ mọi người nên là.
Trong các đoàn y tế về Hà Nội chống dịch, nhiều điều dưỡng, bác sĩ có con nhỏ.
Thế nhưng khi nhận được lời hiệu triệu, họ đều gác lại công việc thường ngày, cùng tình nguyện lên đường.
Ai cũng trong tâm thế sẵn sàng được chung sức cùng thủ đô.
Hôm trước thì là nhận công văn của sở và hôm sau là lên đường nhận nhiệm vụ luôn.
Thực ra là trong thời gian dịch giã cũng không cần phải chuẩn bị nhiều, nhận nhiệm vụ là lên đường đi luôn.
Trong đợt này.
Dự kiến có hơn 4.000 bác sĩ của 11 tỉnh.
Riêng tỉnh Bắc Giang đã cử hơn 800 cán bộ y bác sĩ xuống Hà Nội tham gia chống dịch.
Lực lượng y tế được phân công tại quận Long Biên và Gia Lâm.
Tất cả các y bác sĩ đều là những người có kinh nghiệm khi địa phương này từng là tâm dịch.
Các tổ sẽ làm việc từ 7 giờ sáng cho đến tối để đảm bảo tiến độ xong trước ngày 15 tháng 9 như thành phố Hà Nội đã đề ra.
Chúng tôi cũng thực sự là thấy là rất xúc động và rất cảm ơn.
Cái nghĩa tình của.
Các bác sĩ, y sĩ, y tá càng thấy rằng là trong cái khó khăn hoạn nạn thì đất nước Việt Nam chúng ta là một.
Các đồng chí cũng đã dành tâm sức để về với Long Biên để hỗ trợ Long Biên và hỗ trợ với Gia Thụy.
Thì chúng tôi thấy rằng đây là những cái việc làm hết sức có ý nghĩa và bản thân chúng tôi là ở cơ sở.
Và người dân ở đây thì cũng rất là trân trọng và rất là thấy là thiết thực.
Theo Sở Y tế Hà Nội, tất cả công tác triển khai đều thực hiện đúng quy định và có sự phối hợp kỹ lưỡng giữa đơn vị y tế.
Và đoàn y bác sĩ để thuận lợi và an toàn nhất cho nhân dân.
Với cái công tác phối hợp như vậy thì chúng tôi cũng đảm bảo được là đưa những cái dây chuyền tiêm chủng.
Dây chuyền xét nghiệm tới từng cái địa bàn trên các quận huyện và làm sao mà khi mà chúng ta đã phân bổ được.
Trên cái số lượng dân số cũng như là trên cái địa bàn thì sẽ có cái sự tiếp cận cái dịch vụ tiêm chủng.
Cái việc tiêm chủng cũng như là xét nghiệm gần nhất với người dân.
Hà Nội đã luôn là đầu tàu sẵn sàng hướng tới các tâm dịch. Và lần này, khi Hà Nội cần, các địa phương lại sẵn sàng lên đường tiến về thủ đô.
Trong sóng dịch, hơn bao giờ hết, chúng ta thấy được tinh thần dân tộc, tinh thần đoàn kết của người dân Việt Nam luôn keo sơn vững vàng.